Bạch biến là một căn bệnh về da, chiếm khoảng 1% dân số trên thế giới.
Mặc dù không gây biến chứng nhưng bạch biến thường khiến cho người bệnh mang tâm lý tự ti.
Năm nay, Việt Nam đăng cai tổ chức Ngày Bạch biến Thế giới ngày 25 tháng 6.
Các bác sĩ Bệnh viện Gia Liễu Trung ương và các chuyên gia hàng đầu đến từ Ấn Độ.
Đã lần đầu tiên áp dụng phương pháp ghép tế bào trên bệnh nhân bạch biến.
Hiện nay vẫn chưa có phương pháp điều trị khỏi bệnh bạch biến.
Vì thế nhiều người bệnh vẫn thường có bệnh thì vái tứ phương.
Khiến bệnh càng nặng hơn do điều trị không đúng cách.
Với việc áp dụng kỹ thuật ghép tế bào gốc sẽ mở ra hy vọng mới cho những bệnh nhân này.
Theo đó, kỹ thuật viên sẽ lấy một miếng da vùng hông của bệnh nhân.
Đưa vào dung dịch tách tế bào hắc tố đơn thuần rồi đưa ghép lại vùng bạch biến của chính bệnh nhân đó.
Đây là phương pháp chữa bệnh bạch biến tiên tiến nhất trên thế giới hiện nay.
Nhiều ưu điểm có thể chữa khỏi bệnh bạch biến ở một số thể nhất định. Có nhiều ưu điểm hơn so với những kỹ thuật cũ, đó là theo những cái nghiên cứu báo cáo thì cái tỷ lệ mà thành công và không những tỷ lệ thành công mà.
Với việc chuyển giao kỹ thuật ghép tế bào thành công, trong thời gian tới.
Việt Nam sẽ triển khai rộng rãi phương pháp này giúp bệnh nhân bạch biến tiếp cận được.
Với những kỹ thuật mới nhất trên thế giới mà không cần phải ra nước ngoài.